Khí hậu khắc nghiệt, mưa lũ năm nào cũng xảy ra, cùng với đó là sự cố môi trường biển đã khiến khó khăn thêm chồng chất. Nhưng với sự chỉ đạo kịp.

Đã từng bước được phục hồi. Màu xanh của cây trái trải dài, các cảng biển trên bến dưới thuyền tấp nập âm ấp cá tôm. Những ao nuôi trồng thủy sản cũng đã phát triển trở lại. Niềm vui hiện rõ trên gương mặt mỗi người dân. Thưa quý vị và các bạn, đã một năm sau sự cố môi trường biển do công ty trách nhiệm hữu hạn Hưng nghiệp Formosa Hà Tĩnh gây ra.
Với sự chỉ đạo quyết liệt của chính phủ, sự vào cuộc của các bộ ngành, đặc biệt là các địa phương với những cách làm cụ thể.
Đã giúp cho việc khắc phục hậu quả, đặc biệt là phục hồi sản xuất, chuyển đổi nghề nghiệp cho ngư dân tại khu vực này đạt những hiệu quả bước đầu.
Tại tỉnh Hà Tĩnh, ngay sau sự cố môi trường biển, tỉnh đã có những chính sách phù hợp giúp người dân nhanh chóng ổn định đời sống.
Đặc biệt là đối với người dân vùng ven biển.
Tỉnh Hà Tĩnh đã hỗ trợ trên 6.000 tấn gạo cho hơn 19.000 hộ dân, hỗ trợ diện tích nuôi trồng bị thiệt hại, tàu thuyền.
Tỉnh đã chỉ đạo các ngành, đoàn thể và các cấp chính quyền tuyên truyền và giúp đỡ nhân dân trong chuyển đổi nghề nghiệp.
Và sử dụng nguồn tiền hỗ trợ, đền bù một cách có hiệu quả nhất.
Nhờ đó, nhiều hộ dân đã khôi phục được sản xuất, phát triển kinh tế, ổn định đời sống.
Nhiều mô hình nuôi tôm cá đã phát triển trở lại.
Tại các vùng ven biển. Sau sự cố môi trường biển.
tỉnh hà tĩnh đã hỗ trợ trên sáu tấn gạo cho hơn mười chín hộ dân hỗ trợ diện tích nuôi trồng bị thiệt hại tàu thuyền
Trọt, chuyển đổi nghề nghiệp tại Hà Tĩnh đã được hình thành. Đây là khu trồng trọt của Hợp tác xã Dịch vụ Sinh thái biển Thiên Cầm. Những trái dưa hấu căng tròn, ngọt lịm trên đất cát hoang hóa đã bắt đầu cho thu hoạch.
Với việc đưa khoa học kỹ thuật vào sản xuất, sau hơn 2 tháng trồng và chăm sóc, diện tích 2 hectare dưa của hợp tác xã đã cho trái ngọt với sản lượng khoảng 6 tấn.
Với giá bán 10.000 đồng một kg, hợp tác xã thu về 60 triệu đồng, trừ chi phí thu lãi gần 40 triệu đồng.
Tại vì chúng tôi nếu ngày xưa chúng tôi.
Trồng các cây tràm thì ví dụ một cái khu vực này thì nó được rất là ít tiền.
Nhưng bây giờ thì chúng tôi, các chị, anh chị nhìn xem đấy, cả một vùng dưa rất lớn.
Thành thế là cứ tính là một quả là khoảng 3-4 cân, có những quả đến 5 đến 6 cân.
Đấy, lợi ích rất là cao.
Đưa lại kinh tế để chúng phát triển cho những hợp tác xã và đặc biệt là những công nhân.
Thành thế những như bản thân chúng tôi rất là gắn bó với chỗ này.
Chúng tôi cũng không đi xuất khẩu lao động này, cũng không đi ở đâu làm cả.
Mà chính làm những cái sản phẩm tại quê.

Do dưa được trồng theo tiêu chuẩn thực hành nông nghiệp tốt VietGAP.
Nên toàn bộ sản phẩm dưa của hợp tác xã đều được tư thương.
Và các cửa hàng, hộ dân quanh vùng đặt mua hết ngay sau khi thu hoạch.
Sản phẩm đầu ra ổn định giúp cho các thành viên của hợp tác xã yên tâm.
Vào mô hình hợp tác xã kiểu mới mà hợp tác xã đang thực hiện.
Trước kia thì gia đình tôi là trồng cây phi lao bạch đàn.
Nguồn thu nhập nó cũng rất là thấp, nhưng từ ngày chúng tôi tham gia vào cái hợp tác xã này.
Chuyển sang trồng cái dưa hấu và lợi nhuận nó sẽ cao hơn.
Và đầu ra bán nó cũng chạy chứ nó không có bị ế.
Và cộng tác với là bây giờ là có cái khu du lịch Thiên Cầm phát triển.
Và cộng với khu du lịch sinh thái nữa thì nó cũng làm cho chúng tôi là những người dân chúng tôi là tốt hơn.
Có cuộc sống tốt hơn.
Không chỉ phát triển mô hình dưa hấu trên đất cát hoang hóa bạc màu.
Năm 2016 còn đánh dấu một năm thành công của hợp tác xã.
Khi triển khai mô hình trồng sen canh táo và dưa hấu.
Do đất cát, nhiệt độ thường cao hơn bình thường.
Nên với việc trồng sen canh đã giúp hạn chế được bốc hơi nước mặt đất.
Tạo độ ẩm cho đất.
Theo tính toán của hợp tác xã, với 2 hectare trồng táo sen dưa hấu.
Một năm cho thu hai vụ, trừ chi phí cho lãi khoảng 80 triệu đồng.
Thưa quý vị và các bạn, một vùng cát trắng bạc màu.
Những tưởng sẽ chẳng mang lại giá trị kinh tế gì.
Nhưng với sức dân, bằng sự lao động sáng tạo.
Người dân nơi đây đã biến thành những vườn cây trái sum suê.
Cho giá trị kinh tế hàng trăm triệu đồng một năm.
Và để tìm hiểu rõ hơn điều này, mời quý vị và các bạn cùng trao đổi.
Với một giám đốc hợp tác xã có thể nói là đã đưa công nghệ nông nghiệp cao.
Vào vùng đất trắng bạc màu và mang lại thu nhập cao.
Cho chính hợp tác xã và những thành viên của hợp tác xã nơi đây.
Vâng, xin chào ông.
Thưa ông, cách làm của hợp tác xã như thế nào để biến những vùng cát trắng bạc màu này?
Thành những vườn cây trái sum suê ạ. Vâng, thưa chị, bây giờ nay vùng đất này là vùng đất đất cát mà người ta đã lấy cái quặng rồi, tức là trước đây người ta là quặng. Hiện nay chỉ còn lại rất còn một cái bột cát này thôi. Nhưng tôi đến đây thì tôi cảm nhận rằng cái vùng này nó để hoang từ lâu rồi, mà bây giờ hiện nay.
Có một cái cây gì lên đây. Tôi đưa cái công nghệ của cái nông nghiệp mà công nghệ cao là đưa vào cái bãi cát này có hai cái thứ.
Về cây ăn quả thì thưa ổi và cây táo.
Cây ổi và cây táo này thì tôi lấy ở Viện Khoa học Cây trồng ở Hà Nội.
Viện Nghiên cứu Khoa học Cây trồng đấy.
Rồi còn riêng cái vấn đề thứ hai là vấn đề đó là những cái cây ngắn ngày.
Đó là cây dưa.
Mà cái dưa hấu ở trên dưa hấu và dưa lê ở trên cái bãi cát này.
Thực tế ra chúng tôi.
Đưa ra hai công nghệ lớn.
Đó là cái công nghệ tưới phun bằng bẹt.
Công nghệ này công nghệ của Israel.
Và đã là đưa về Hà Tĩnh cách đây đã 2 năm.
Để là phun trên đất cát sáng và tối.
Được cái công nghệ cao này có nghĩa chúng tôi đưa phân vào.
Bởi vì cái đất này không có thể có cái phân tro gì dưới này cả.
Không có chất ăn cho tất cả các hệ thống cây.
Chúng tôi phải lấy từ cái đất mùn.
Tức là những cái chất hỗn hợp của là phân bò, phân trâu.
Rồi là phân lợn.
Chúng tôi đưa vào để ủ lấy hệ thống của sinh học.
Và mỗi năm như thế chúng tôi bón vào 3 lần.
Vào những cái trường hợp khi nào cái rễ của cái cây mà không có chất ăn nữa.
Tức là thấy cái lá hơi hơi hơi hơi hơi ngả sang màu khác.
Thì chúng tôi lại là mở gốc ra và bón tiếp.
Bón vào cái thứ đó một năm ba lần như thế.
Vâng, rõ ràng là ở cái vùng đất mà pha cát như thế này thì khi nhiệt độ nóng lên thì nó sẽ rất là cao, đúng không ạ?
Thì vậy thì.
Cách làm của hợp tác xã như thế nào để những cái cây có thể chống chọi được qua những cái mùa nắng nóng khắc nghiệt?
Chúng tôi thấy rằng ở đất này thì rất là nóng.
Cái mùa hè là có thể ngày cao điểm nhất là phải 42 độ.
Bình thường thì 38, 39 độ.
Chúng tôi khi mà tất cả các gốc cây này thì chúng tôi lấy cái ra đến ngày mùa chúng tôi phải đi khắp nơi.
Ở những cái chỗ nông nghiệp chúng tôi lấy cái rơm rạ.
Vì chúng tôi phủ lên.
Cái bề mặt của nó.
Và mùa đông thì chúng tôi nuôi từng hệ thống cây cỏ.
Để khi sang mùa hè cây cỏ nó dầu cái chết đi.
Nhưng mà nó đang còn để lại một cái hệ thống có nghĩa là không chết được gốc.
Và nó có thể là mang thể giữ được cái độ ẩm cho nó.
Được biết là hiện nay hợp tác xã hoạt động rất là hiệu quả.
Vậy thì cái phân chia lợi nhuận trong hợp tác xã được thực hiện như thế nào?
Để những thành viên sẵn sàng hứng khởi tham gia đồng hành cùng hợp tác xã?
Chúng tôi thì ở hợp tác xã chúng tôi ở đây.
Thì toàn dân nghèo.
Vì cái dân cái khu vực này hết sức nghèo.
Cho nên chúng tôi cái hệ thống để mà đóng góp vào cái số tiền vốn ở đây.
Thì hoàn toàn tôi phải bỏ ra.
Để cho xã viên có thể là lấy cái công làm lại.
Chúng tôi chỉ có trích cái phần trăm, có nghĩa là mỗi vụ làm ra như thế.
Chúng tôi chỉ trích 5% là để là thu nhập vào cái hệ thống này.
Còn lại được còn thừa lại bao nhiêu?
Thì như thế đồng tiêu chia vào công lao động.
Tính ra công lao động.
Một tháng như thế.
Chúng tôi có thể làm một ngày công mỗi tháng như thế thì công nhân ở đây.
Và xã viên ở đây thì như thế là hưởng lợi được từ 4,5 triệu rưỡi đến 5 triệu đồng một tháng.
Vậy qua một thời gian hoạt động thì hợp tác xã mang lại cái lợi nhuận như thế nào ạ?
Qua một thời gian hoạt động thì như thế là hợp tác xã so với những trước đây.
Thì hợp tác xã tôi đã thành lập.
Nhưng mà trước đây chưa đi vào cái công nghệ cao này.
Thì chúng tôi chỉ có thu nhập được 1,5 triệu một tháng.
Vì chúng tôi làm cái công tác về hệ thống vệ sinh môi trường.
Tức là thu gom rác thải.
Nhưng sau khi chúng tôi đã đi lên cái hệ thống xây dựng cái công nghệ cao này.
Tức là nông nghiệp công nghệ cao này.
Thì nó đã vượt hẳn lên từ 1,5 triệu cho tới 4,5 triệu đồng.
Vâng, hiện nay thì khu du lịch bãi biển Thiên Cầm rất là phát triển.
Vậy thì định hướng của hợp tác xã trong thời gian tới như thế nào?
Để gắn cái việc phát triển du lịch sinh thái gắn với nông nghiệp công nghệ cao ạ?
Trong chúng tôi ở đây là ở gần cái bãi biển Thiên Cầm.
Tức là du lịch Sơn Cầm.
Và hôm nay tôi muốn rằng hợp tác xã chuẩn bị cho tiến bộ sau này.
Chúng tôi sẽ đưa cái công nghệ cao của khoa học nông nghiệp này gắn liền trong hệ thống du lịch của Thiên Cầm.
Bằng hình thức mở mang ra rất là khoảng 3 hạt nữa.
Và trồng thêm tất cả các loại cây.
Từ là cây ăn quả cho tới là cây cảnh.
Tức là các cái thứ cây hoa quả.
Rồi là cây hoa vườn.
Để làm cái miệt vườn này trở nên hệ thống của câu cá.
Rồi là chơi bằng hình thức cầu.
Tất cả các cái thứ để là cùng với là cái khu du lịch ở biển.
Đi về đây để tham quan.
Và ăn là các cái thứ mà được sinh ra trên cái đất cát này.
Hiện nay không chỉ ở Hà Tĩnh.
Tại nhiều địa phương ven biển.
Mô hình này đang được phát triển nhân rộng.
Có thể thấy, mô hình đưa khoa học kỹ thuật vào phát triển cây trồng trên đất cát hoang hóa bạc màu.
Đã mở ra hướng phát triển mới, bền vững cho các vùng quê ven biển.
Còn tại tỉnh Quảng Trị.
Ngay sau sự cố môi trường biển.
Tỉnh đã quyết liệt vào cuộc.
Để thống kê thiệt hại.
Và triển khai chính sách bồi thường hỗ trợ ngư dân.
Để họ khôi phục sản xuất.
Ổn định cuộc sống.
Gia đình ông Hoàng Thiện.
Một ngư dân ở xã Vĩnh Thạnh.
Huyện Vĩnh Linh.
Sau khi nhận tiền bồi thường.
Đã trích 6 triệu đồng.
để mua máy thuyền 10 mã lực.
Thay cho máy cũ chỉ 5 mã lực.
Trong đợt chi trả này.
Ông Thiện được bồi thường 64 triệu đồng đối với chủ tàu thuyền có công suất dưới 36 mã lực.
Ngoài để trả những khoản nợ trước đây.
Ông cũng giống như nhiều bà con khác.
Đã dành phần lớn số tiền có được.
Để tiếp tục bám nghề biển.
Nói chung là cũng.
Tính theo ông nhà nước tính.
Cũng tương đối xịt soát đấy.
Đầy đủ cho để bà con sắm lại.
Một ít ngư lưới cụ.
Với máy móc thuyền bè lại.
Và quyết tâm là.
Nghề nghiệp thuyền bè máy móc.
Để ra khơi đánh bắt.
Xã Vĩnh Thạnh, huyện Vĩnh Linh.
Là địa phương đầu tiên của tỉnh Quảng Trị.
Thực hiện chi trả bồi thường.
Với gần 12 tỷ đồng.
Cho 257 đối tượng bị ảnh hưởng.
Bởi sự cố môi trường biển.
Trong đó có 106 chủ tàu thuyền.
Và 151 lao động nghề biển.
Sau khi nhận tiền đền bù.
Bà con ở đây đã bắt đầu ổn định sản xuất.
Bằng việc mua sắm thêm ngư lưới cụ.
Đầu tư xây dựng chuồng trại.
Để chăn nuôi.
Để đảm bảo được đời sống lâu dài của người dân.
Đó là vấn đề then chốt.
Chính vì vậy, chính quyền địa phương cũng khuyên dân.
Sử dụng đồng tiền đó.
Thứ nhất là mua nông lưới cũ.
Để tham gia đi đánh bắt xa bờ.
Hai, nếu như không có điều kiện.
Đi đánh bắt xa bờ.
Thì mua cái tư liệu sản xuất.
Cải hoán đồng ruộng để chuyển đổi sinh kế.
Thứ ba, dành một số tiền để đi học nghề.
Nếu có xu hướng học nghề.
Trong thời gian mà chưa tính được.
Thì tạm thời gửi cái tiền đó vào ngân hàng.
Để bảo toàn đồng vốn.
Bên cạnh đó, chính quyền tỉnh Quảng Trị.
Cũng đã khuyến khích tạo điều kiện.
Để người dân chuyển đổi sinh kế.
Trong đó tập trung phát triển các mô hình trồng trọt.
Sao cho phù hợp với điều kiện vùng biển.
Không chỉ ở Hà Tĩnh, Quảng Trị.
Hiện nay tại các tỉnh miền Trung.
Các cấp ủy Đảng, chính quyền.
Các xã thị trấn ven biển.
Chịu ảnh hưởng trực tiếp của sự cố môi trường biển đang tập.
Trung nghiên cứu, xây dựng phương án chuyển đổi sinh kế.
Cho người dân vùng ven biển.
Phù hợp với điều kiện thực tế của từng địa phương.
Tiếp tục thực hiện có hiệu quả.
Nghị định 67 của Chính phủ.
Và các quyết định của Thủ tướng Chính phủ.
Về phát triển kinh tế biển.
Chính sách ưu tiên đối với các địa phương.
Bị ảnh hưởng do sự cố môi trường biển.
Sử dụng có hiệu quả các nguồn vốn vay ưu đãi.
Nguồn hỗ trợ lãi suất.
Giúp ngư dân nâng cấp, đóng mới tàu có công suất lớn.
Và chuyển đổi nghề nghiệp cho ngư dân ven biển hiệu quả. Đến đây.
Chương trình Nông thôn đổi mới của Truyền hình Nhân dân xin được tạm dừng. Mọi thông tin về nông nghiệp, nông dân, nông thôn, quý vị quan tâm xin gửi về chương trình theo địa chỉ chương trình Nông thôn đổi mới, Phòng Kinh tế.